Vi mua bán trái phép một bánh heroin. Khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực tổ dân phố Phú Long 1, thị.
Trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tổ công tác phát hiện một người phụ nữ đang điều khiển xe mô.
Tô có nhiều biểu hiện nghi vấn về vi phạm pháp luật. Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe và tiến hành kiểm.
Tra, đối tượng đã tự giác giao nộp một bánh heroin giấu trong túi áo và khai nhận là Nguyễn Thị Nga.
Trú tại thị trấn Phố Lu. Trước đó, đối tượng đã mua một bánh heroin trên của một người không biết.
Không quen biết với số tiền 80 triệu đồng với mục đích mang về bán kiếm lời. Sau khi quan hệ tình.
Dục, Nghĩa dùng dao sát hại nạn nhân rồi cướp đôi bông tai mang đi bán lấy tiền ăn nhậu. Hôm qua, công.
An tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố Nguyễn Văn Nghĩa, 30 tuổi, quê tỉnh Cà Mau để điều tra làm rõ.
Về hành vi giết người và cướp tài sản, Phan Văn Trung, 23 tuổi, quê tỉnh An Giang về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào tối ngày.
Tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo một người phụ nữ 48 tuổi quê thành phố Đà Nẵng.
Bán nước giải khát tại khu phố 3 phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bị sát hại rồi cướp.
Hai điện thoại di động và một đôi bông tai. Sau hơn một ngày, lực lượng công an đã khoanh vùng bắt được.
Kẻ trực tiếp sát hại người phụ nữ là Nguyễn Văn Nghĩa, còn Phan Văn Trung đã giúp sức Nghĩa cướp.
Tài sản của nạn nhân khi cả hai đang lẩn trốn tại thị xã Dĩ An, tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực điều tra làm rõ vụ án, đồng thời xác minh làm rõ thông tin.
Về một số vụ cướp do những đối tượng này gây ra. Thời gian làm chủ tịch Hội Chữ thập đỏ của xã.
Phia đã chiếm đoạt của hội khoảng 100 triệu đồng để tiêu xài cá nhân. Cơ quan cảnh sát điều.
Tra công an huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt tạm giam Hờ Phia Dê sinh năm 1991, trú tại xã Lắc.
Liêng, huyện Lắc, nguyên Chủ tịch Hội chữ thập đỏ của xã Đắk Liêng để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Vào tháng 10 năm 2015, Hờ Phi Dê được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Hội chữ thập đỏ của xã Đắc.
Liêng, phụ trách quản lý kinh phí của Hội Chữ thập đỏ xã. Sau khi giữ chức vụ, Hờ Phi Dê đã chiếm.
Đoạt hơn 46 triệu đồng tiền quỹ của hội để tiêu xài cá nhân. Trong thời gian từ cuối năm 2019.
Đến tháng 8 năm 2021, Hờ Phi Dê còn nhiều lần chiếm đoạt tiền quỹ của Hội Chữ thập đỏ xã Đắk.
Liêng với tổng số tiền khoảng 54 triệu đồng. Đây là số tiền của các hộ dân xã Đắk Liêng đóng góp.
Vào quỹ của Hội Chữ thập đỏ xã. Hiện công an huyện Lắc đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý vụ việc.
Theo quy định của pháp luật. Thời gian gần đây tại tỉnh Đắk Lắk, tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh.
Bạc trên không gian mạng đang có những diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn rất tinh vi. Số tiền.
Các đường dây này giao dịch đánh bạc lên đến hàng nghìn tỷ đồng. Trước thực trạng này, công an tỉnh.
Đắk Lắk đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, triệt xóa nhiều đường dây, góp phần bảo đảm an ninh.
Trật tự trên địa bàn. Đây là đường dây ghi số đề trên 300 tỷ đồng do đối tượng Nguyễn Thị Thùy.
Dung, 28 tuổi, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu, vừa bị công an thành.
Phố Buôn Ma Thuột triệt phá thành công. Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi, các đối tượng.
Không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại và các mạng xã hội như Viber, Zalo.
Messenger, Telegram. Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm hai nghìn.
Đến nay, mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng. Tổng số.
Tiền đường dây giao dịch đến khi bị bắt là trên 300 tỷ đồng. Thế là hàng ngày em nhận số đề qua SMS, Viber, Telegram.
Rồi đến cuối ngày thì tính theo kết quả xổ số kiến thiết, rồi em tính tiền qua điện thoại rồi.
Em báo thu chi chung chi cho những người trúng. Hành vi của em là em làm qua tin nhắn rồi.
Tính tiền chuyển khoản, em nghĩ là công an sẽ khó phát hiện ra hành vi của em, nhưng mà không.
Hôm nay em lại bị công an thành phố bắt giữ. Còn đây là đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề quy.
Mô rất lớn do Nguyễn Trọng Long, 32 tuổi và Nguyễn Ngọc Khoa, 33 tuổi, cùng trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Cầm đầu. Khám xét các địa điểm trong đường dây, lực lượng công an đã thu giữ hơn 350 triệu đồng.
Hai máy tính xách tay, 35 điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh.
Bạc. Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia, số tiền giao dịch đánh.
Bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng và từ đầu năm 2022 đến nay, tổng số tiền giao dịch đánh bạc.
Hơn 1.000 tỷ đồng. Ngoài việc sử dụng các thiết bị điện thoại thông minh, mạng máy tính, mạng viễn thông.
Để đánh bạc thì các đối tượng cầm đầu còn thường xuyên đến nhiều tỉnh thành như thành phố Cần Thơ.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu thuê khách sạn ở để hoạt động, hòng tránh sự phát hiện.
Của cơ quan chức năng. Thì em cũng biết công an tỉnh Đắk Lắk sẽ làm việc mạnh thì em sẽ dạt ra.
Những tỉnh ngoài, ví dụ như Cần Thơ, rồi Sài Gòn, rồi Bà Rịa Vũng Tàu thuê nhà nghỉ hoặc khách sạn.
Để ở và để hoạt động. Hằng ngày thì em dùng sim rác và mạng xã hội để liên lạc với các con bạc trong.
Địa bàn tỉnh. Riêng sim rác thì tụi em sử dụng trong một thời gian ngắn rồi tụi em sẽ dục đi.
Còn riêng tin nhắn thì ngày nào thì em sẽ xóa ngày đó. Em nghĩ rằng khi mà bọn em dạt ra các tỉnh.
Ngoài thì nói chung sẽ trốn tránh được cơ quan chức năng và công an sẽ không tìm đến được. Nhưng.
Mà không ngờ thì bị phòng cảnh sát hình sự của công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt em tại Vũng Tàu. Quy mô.
Của cái nhóm đối tượng này thì hoạt động hết sức là rộng. Các đối tượng câu kết chặt chẽ với nhau, tổ chức.
Ra một đường dây đánh bạc.
Và tận dụng các mạng xã hội để mà phục vụ cho cái việc đánh bạc. Đáng chú ý đây là các đối tượng.
Đã thường xuyên di chuyển ra các địa bàn khác và thậm chí là ra tỉnh ngoài để mà tổ chức cái hoạt động.
Cá độ bóng đá, cho nên gây rất nhiều khó khăn cho cái công tác mà xác minh và kế hoạch đấu tranh triệt.
Chỉ tính từ cuối năm 2022 đến nay, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã.
Khởi tố rất nhiều đường dây với hàng chục bị can tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Qua những vụ án như thế này, người dân cần cảnh giác và không tham gia hoạt động tổ chức đánh.
Bạc và đánh bạc dưới mọi hình thức, vì một khi đã sập bẫy, tham gia vào các đường dây này, người.
Chơi sẽ vừa mất tiền, vừa vướng vào vòng lao lý. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương vừa phát.
Hiện xử lý một xe khách chở quá số người quy định, lái xe sử dụng giấy phép giả để điều khiển phương.
Tiện vận chuyển hành khách.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, Công an tỉnh Hải Dương phát hiện xe ô tô khách 29 chỗ biển kiểm soát 14B 2.
hai nghìn năm trăm chín mươi bảy di chuyển theo chiều hải phòng hà nội có dấu hiệu vi phạm trở qua số người quy định tiến hành
Dừng phương tiện để kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện xe chở tổng số 41 người. Mặt khác, qua kiểm.
Tra giấy tờ, tổ công tác phát hiện giấy phép của lái xe có dấu hiệu làm giả. Quá trình làm việc, lái xe.
Khai nhận là Nguyễn Trung Kiên, sinh năm 1984, trú tại phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Do chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy phép lái xe, khoảng tháng 4 năm 2022, thông qua mạng xã hội.
Facebook, Kiên đã thuê một đối tượng làm giả giấy phép lái xe ô tô hạng E với giá 5 triệu đồng. Sau khi.
Thỏa thuận, Kiên gửi ảnh chân dung của mình kèm theo thông tin giả về họ tên, ngày tháng năm sinh để làm.
Giả giấy tờ, tổ công tác đã lập biên bản hành vi vi phạm của lái xe, đồng thời bố trí phương tiện khác.
Đủ điều kiện vận tải để thay thế hỗ trợ hành khách tiếp tục hành trình. Lên mạng đặt mua bằng lái xe ô.
Giả để sử dụng, Lê Hoàng Huy Thạch, tạm trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, đã bị cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê khởi tố về hành vi cung cấp thông tin, đặt làm và sử dụng.
Giấy phép lái xe giả. Theo điều tra, vào năm 2019, theo như lời quảng cáo trên mạng, Thạch liên hệ.
Và đặt làm một giấy phép lái xe hạng B2 với giá trọn gói là 10 triệu đồng. Đến cuối năm 2022, Thạch.
Lưu thông trên đường thì bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Thanh Khê kiểm tra và phát hiện.
Ra bằng lái xe giả nên mời về cơ quan công an làm việc. Qua đấu tranh, Thạch thừa nhận đã cung cấp.
Thông tin và đặt một người trên mạng xã hội tại tp hcm làm giả giấy phép lái xe.
Ô tô hạng B2 sử dụng cho đến thời điểm bị phát hiện.